Sáng nay 23 tháng 10, các đại biểu kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 14 bắt đầu ngày họp thứ hai.
Với việc thảo luận ở đoàn về dự kiến nhân sự bầu Chủ tịch nước trước khi làm việc tại hội trường.
Về báo cáo đánh giá kết quả 3 năm thực hiện các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội.
Vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Theo báo cáo của Chính phủ, từ năm 2016 đến năm 2018, chương trình 135 đã đầu tư hơn 9.000 công trình.
Duy tu, bảo dưỡng, hỗ trợ trực tiếp cho gần 1,6 triệu hộ nghèo, cận nghèo.
Do đó, tỷ lệ hộ nghèo vào cuối năm 2017 ở các huyện nghèo giảm xuống còn dưới 40%.
Tuy nhiên, ở những địa phương nghèo, chủ yếu nhận hỗ trợ từ ngân sách trung ương.
Khó có thể lồng ghép các chương trình, dự án thực hiện chính sách dân tộc.
Trong khi đó, ngân sách trung ương lại chưa bố trí được nguồn vốn riêng để thực hiện một số chính sách.
Do vậy, không đạt được mục tiêu các đề án, chính sách đã được phê duyệt.
Chất lượng giáo dục, y tế, văn hóa ở vùng dân tộc thiểu số và miền núi tuy đã được nâng lên.
Nhưng so với mặt bằng chung vẫn còn thấp, mức độ tiếp cận các dịch vụ còn nhiều khó khăn.
Thẩm tra đánh giá 3 năm thực hiện các chính sách hỗ trợ phát triển kinh tế xã hội vùng dân tộc thiểu số và miền núi.
Hội đồng dân tộc cho rằng kết quả giảm nghèo ở các vùng hiện còn phụ thuộc vào cơ cấu dân cư, dân tộc.
Số liệu giảm nghèo chung ở các vùng Tây Bắc, Tây Nguyên, Tây Nam Bộ chưa phản ánh đúng thực chất của các vùng dân tộc.
Kết quả thực hiện giao khoán rừng rất thấp, định mức chi cho bảo vệ rừng chưa phù hợp với từng vùng.
Cá biệt có nơi không thực hiện chế độ giao khoán, nơi thực hiện thì chủ yếu dựa vào nguồn chi trả dịch vụ môi trường rừng.
Vì thế, Hội đồng Dân tộc đề nghị chính phủ cần nghiên cứu để phân định sát thực tế hơn.
Làm cơ sở cho việc đầu tư hỗ trợ có trọng tâm, trọng điểm. Hàng năm cân đối.
Thực hiện đầy đủ, kịp thời các chính sách hỗ trợ vùng dân tộc thiểu số miền núi.